Dầu. Việc công bố này nhằm thực hiện nhiệm vụ được giao tại nghị quyết số 02 của Chính phủ đối với nhiệm vụ cắt giảm đơn giản hóa điều kiện đầu tư kinh doanh giai đoạn 2019-2020. Bộ Công Thương đang xây dựng nghị định để hiện thực hóa phương án này, dự kiến trình Chính phủ tháng 11 năm 2000.
Mới đây tại Hà Nội, Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã tổ chức lễ khai mạc diễn tập trung trên sa bàn giữa Việt Nam và Ấn Độ về chuyên môn gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nhằm trao đổi, chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm, phương pháp và kỹ năng quản lý, chỉ huy, cũng như xử lý các tình huống phát sinh khi thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Chương trình diễn tập diễn ra từ ngày 7 đến ngày 14 tháng 7 năm 2019, tập trung vào ba phần: lý thuyết, thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm và diễn tập thực hành trên sa bàn.
Trong đó, các sĩ quan Việt Nam sẽ nghe các bài giảng về cơ chế hoạt động, pháp lý, bình đẳng giới, bảo vệ dân thường, giải giáp vũ khí và vai trò trách nhiệm của sĩ quan liên lạc, quan sát viên quân sự.
Bên cạnh đó, phần trao đổi kinh nghiệm về công tác chuẩn bị triển khai, thực hiện nhiệm vụ của lực lượng theo đội hình đơn vị, cũng như phần thực hành trên sa bàn của các chuyên gia Ấn Độ sẽ giúp các sĩ quan Việt Nam làm quen với việc ứng phó tình huống khẩn cấp trên cơ sở các tình huống giả định về thực tiễn thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Qua đó sẽ giúp cho các sĩ quan Việt Nam hình dung được các tình huống có thể sẽ xảy ra để có những phương án tốt xử lý.
Vừa qua, Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã phát hiện lô hàng thanh long nhập khẩu từ Việt Nam bị nhiễm một loại rệp để tránh ảnh hưởng tới xuất khẩu nông sản của nước ta nói chung và quả tươi nói riêng.
Vừa qua, Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn gửi các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường công tác kiểm dịch thực vật đối với quả tươi xuất khẩu.
Nội dung chính của công văn yêu cầu các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Quản lý chặt chẽ tình hình sinh vật gây hại tại các vùng trồng cây ăn quả đã được cấp mã số xuất khẩu sang Trung Quốc, trong đó trước mắt đặc biệt chú ý đối với các vườn thanh long, các loại rệp gây hại như rệp Dysmicoccus neobrevipes, Pseudococcus jackbrusley.
Trường hợp phát hiện các vườn bị nhiễm các loại rệp trên thì phải thực hiện các biện pháp loại bỏ, xử lý triệt để các loại rệp trên trước khi xuất khẩu, đồng thời phải thông báo hướng dẫn các tổ chức cá nhân xuất khẩu quả tươi sang Trung Quốc biết để thực hiện chọn lọc hàng hóa.
Và có biện pháp xử lý để tránh những rủi ro thiệt hại.
Từ việc trên, tài liệu về các loại rệp nêu trên, Cục Bảo vệ Thực vật đăng tải trên website www.ppd.gov.vn.
Ngày 8 tháng 7, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức lễ phát động trực tuyến toàn quốc cuộc thi viết về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cuộc thi nhằm phát hiện, biểu dương, nhân rộng những tập thể cá nhân trong và ngoài ngành bảo hiểm xã hội có nhiều đóng góp đối với việc tổ chức thực hiện chính sách, pháp luật bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, cổ vũ động viên các tầng lớp cán bộ, nhân dân và mọi người lao động tích cực tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Nội dung của cuộc thi tập trung phản ánh gương người tốt việc tốt trong các lĩnh vực như tuyên truyền vận động phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Phát hiện đấu tranh chống tiêu cực, lạm dụng trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Cuộc thi dành cho mọi công dân Việt Nam là cán bộ công chức, viên chức, cá nhân, tổ chức trong và ngoài ngành bảo hiểm xã hội, từ trung ương đến địa phương, nhà báo, phóng viên, cộng tác viên báo chí trong cả nước.
Thời gian nhận tác phẩm dự thi từ ngày 8 tháng 7 năm 2019 đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2019.
Các tác phẩm dự thi gửi về báo Bảo hiểm xã hội, số 150 Phố Vọng, phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Lễ trao giải thưởng cho các tác phẩm đoạt giải sẽ được tổ chức vào dịp kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Dự kiến có 19 tác phẩm được trao giải với một giải đặc biệt trị giá 30 triệu đồng, một giải nhất trị giá 20 triệu đồng.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội vừa thông báo tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Thành phố Hà Nội đã cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp cho hơn 13.500 doanh nghiệp thành lập mới.
Tăng 9% về số lượng doanh nghiệp và tăng 17% vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước.
Đến thời điểm hiện tại, tổng số doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tăng lên hơn 260.000 doanh nghiệp.
Số doanh nghiệp hoạt động trở lại là hơn 3.000 doanh nghiệp.
Xét về số lượng đăng ký doanh nghiệp theo địa bàn, các quận Hà Đông, Cầu Giấy, Đống Đa, Hoàng Mai, Nam Từ Liêm, Thanh Xuân.
có số lượng doanh nghiệp đăng ký thành lập mới nhiều nhất.
Về quy mô vốn đăng ký, quận Nam Từ Liêm có số vốn đăng ký nhiều nhất với hơn 35.000 tỷ đồng.
Huyện Ứng Hòa có số vốn đăng ký thấp nhất với 108 tỷ đồng.
Đặc biệt, hồ sơ doanh nghiệp đều được đăng ký trực tuyến đạt 100%, mức độ 3 là hơn 70.000 hồ sơ, đạt tỷ lệ 79%.
Mức độ 4 là gần 21.000 hồ sơ, đạt tỷ lệ 21% tổng số hồ sơ được chấp thuận.
Trong hai ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 7, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Chăn nuôi.
Trung tâm Khuyến nông Quốc gia, Trung tâm giống gia súc lớn Trung ương và Công ty Cổ phần giống gia súc Hà Nội.
Tổ chức tập huấn về chăn nuôi bò sinh sản, bò thịt chất lượng cao theo tiêu chuẩn VietGAP cho các cán bộ khuyến nông trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Tham gia lớp tập huấn, các học viên được các giảng viên truyền đạt các kiến thức cơ bản về kỹ thuật, tiêu chuẩn chăn nuôi bò sữa theo tiêu chuẩn VietGAP.
Hiệu quả của việc lai tạo, cải tạo đàn bò thịt hiện nay, cách chăm sóc bò, chế biến, bảo quản thức ăn xanh, quy trình nuôi dưỡng, vỗ béo bò thương phẩm.
Và cách phòng trừ một số bệnh thường gặp ở bò thịt, giúp cho các học viên nâng cao trình độ chuyên môn và ứng dụng vào thực tiễn công việc ở cơ sở.
Đồng thời đây cũng là lực lượng chính để trực tiếp truyền đạt, triển khai hướng dẫn người chăn nuôi tại cơ sở, giúp nâng cao năng suất, chất lượng đàn bò thịt và bò sữa theo tiêu chuẩn VietGAP của tỉnh Hà Nam.
Tiếp theo chương trình.
Đà Nẵng sốt xuất huyết diễn biến phức tạp.
Trong mùa nắng nóng.
Bất cập phân loại rác tại nguồn.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, trong tuần qua từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 7 tháng
Sốt xuất huyết tại Hà Nội vẫn tiếp tục gia tăng với 178 trường hợp mắc sốt xuất huyết, 9 bệnh nhân tay chân miệng và 2 trường hợp mắc ho gà.
78 trường hợp mắc sốt xuất huyết đanh ghi nhận trong tuần tại 77 xã phường.
một trăm bảy mươi tám trường hợp mắc xuất xuất huyết đanh ghi nhận trong tuần tại bảy mươi bảy xã phường
Mười chín đến nay, toàn thành phố có 998 trường hợp mắc sốt xuất huyết đanh và không có ca tử vong.
Bệnh nhân phân bố ở tất cả các quận, huyện, thị xã.
Thống kê từ đầu năm đến nay, toàn thành phố có 2.596 trường hợp mắc sốt phát ban, nghi sởi rubella.
Cũng trong tuần, 9 ca mắc tay chân miệng và 2 ca mắc ho gà được ghi nhận.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, thời điểm hiện tại có điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển của muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết đanh.
Và thực tế, kết quả giám sát vector các tuần gần đây đều có xu hướng tăng cao.
Còn tại Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung đang tiếp tục trải qua những ngày nắng nóng với nhiệt độ ngoài trời trung bình từ 37 đến 38 độ C.
Khiến cuộc sống sinh hoạt của người dân rất ngột ngạt.
Điều đáng nói là nắng nóng kéo dài đã kéo theo những trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Mặc dù hiện nay đang là thời điểm nắng nóng khô hanh, nhưng tại khoa y học nhiệt đới Bệnh viện Đà Nẵng.
Trung bình mỗi tuần, khoa tiếp nhận điều trị khoảng 60 đến 70 bệnh nhân sốt xuất huyết.

Đến hết tháng 6 năm nay, toàn thành phố xảy ra gần 3.000 ca mắc sốt xuất huyết, tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2018. Chính vì vậy, việc chủ động phòng tránh muỗi đốt là biện pháp tốt nhất để bảo vệ bản thân và cộng đồng không bị mắc sốt xuất huyết. Vài tháng qua do không có mưa, hạn hán kéo dài nên hàng nghìn hộ dân ở Quảng Ngãi.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi có trên 11.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Các địa phương có số hộ thiếu nước sinh hoạt nhiều như Bình Sơn 3.400 hộ.
Sơn Tịnh 1.500 hộ, Trà Bồng 1.200 hộ, huyện đảo Lý Sơn 1.800 hộ.
Hầu hết ở khu vực này mật độ dân số đông, nhiều gia đình dùng chung một giếng.
Nước cạn vào mùa khô khiến người dân phải đi gánh.
Mua nước. Để xoay sở tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Các địa phương đã hỗ trợ nhân dân khoan giếng, đào giếng sử dụng tạm trong mùa nắng hạn.
Tuy nhiên nếu nắng hạn tiếp tục kéo dài.
Nguy cơ không có nguồn nước sạch cho sinh hoạt sẽ trầm trọng hơn so với hiện tại.
Cũng tại Quảng Ngãi, do nắng nóng gay gắt kéo dài và lượng mưa thấp hơn trung bình nhiều năm.
Nên nhiều hồ chứa chỉ còn 20 đến 30% dung tích.
Một số hồ có dung tích dưới mực nước chết.
Nhiều hồ chứa ở các huyện Bình Sơn, Mộ Đức, Đức Phổ chỉ còn từ 10 đến 15% dung tích thiết kế.
Một số hồ chứa có dung tích chữ nước dưới mực nước chết như Phước Tích, Hòa Hải, Trung Tín ở huyện Bình Sơn.
Hóc cầy ở huyện Đức Phổ trơ đáy cạn kiệt.
Hiện đang trong giai đoạn khô hạn nặng nên các huyện tiếp tục hút nước đưa về đồng cứu cây trồng.
Vì vậy dự báo mực nước các hồ đập ở Quảng Ngãi sẽ tiếp tục cạn kiệt, trơ đáy.
Và không thể phục vụ tưới tiêu cho sản xuất nông nghiệp ở cuối vụ hè thu năm nay.
Ngày 8 tháng 7, một tàu cá của ngư dân huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam sau khi tiếp xong nhiên liệu để chuẩn bị vươn khơi đánh bắt.
Thì bất ngờ bị chìm cách cầu Cửa Đại Hội An hơn 1 km về phía hạ lưu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ ngày 8 tháng 7, tàu cá QNA 952.

Công Thu, trú tại thôn Tân An.
Xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam làm chủ.
Khi đang di chuyển ra giữa sông, cách cầu Cửa Đại thành phố Hội An hơn 1 km thì bị lật nghiêng sang một bên và chìm dần.
Nhận được tin báo, Bộ đội Biên phòng Cửa Đại và Thủy đoàn 1 thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Đường thủy Bộ Công an.
Phối hợp với hàng chục ngư dân cùng nhiều phương tiện máy móc tiến hành trục vớt.
Theo cơ quan chức năng, đến chiều ngày 8 tháng 7, công tác cứu hộ vẫn được lực lượng chức năng tiếp tục triển khai.
Sự cố không gây thiệt hại về người.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quy chế phối hợp trong công tác phòng chống xử lý sạt lở bờ sông bờ biển trên địa bàn thành phố.
có hiệu lực thi hành từ ngày mười một tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Quy chế quy định về trách nhiệm của các cơ quan, đơn vị địa phương trong việc phối hợp tổ chức phòng chống ứng phó.
Và khắc phục hậu quả sạt lở bờ sông bờ biển trên địa bàn tp hcm.
Nghiêm cấm các tổ chức, cá nhân xâm phạm đến hành lang bảo vệ an toàn bờ sông, kênh rạch, bờ biển.
Hoặc có các hoạt động gây nguy cơ sạt lở bờ sông, kênh rạch bờ biển.
Ngay khi phát hiện khu vực có nguy cơ sạt lở, các tổ chức, cá nhân có hoạt động liên quan đến bờ sông, kênh rạch bờ biển.
Có trách nhiệm báo cáo cho chính quyền địa phương để xử lý, đồng thời chủ động di dời an toàn người và tài sản ra khỏi khu vực này.
Hỗ trợ kinh phí để giúp người dân trong khu vực sạt lở ổn định cuộc sống trước mắt trong khi chờ có nơi định cư mới.
Thưa quý vị, sau khi đi tham quan học tập kinh nghiệm mô hình trồng cây mắc ca tại xã Thành Mỹ, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An sẽ triển khai đưa vào trồng 50 hectare cây mắc ca.
Tham quan từ mô hình ở thôn Đồng Luật, xã Thanh Mỹ, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Cho thấy hiện mô hình này đã trồng 220 cây mắc ca trên diện tích 1 hectare.
Vườn cây đã cho thu hoạch nhiều năm nay, trung bình mỗi cây đạt từ 60 đến 80 kg quả tươi.
Với giá thị trường hiện nay từ 30 đến 40 nghìn đồng một kg, bình quân mỗi cây cho thu hoạch khoảng 3 triệu đồng một năm.
Như vậy với năng suất và giá cả hiện tại, mỗi năm hộ gia đình này cho thu nhập từ 500 đến 600 triệu đồng từ cây mắc ca.
Sau khi khảo sát chất đất, điều kiện khí hậu, trong thời gian tới, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An phối hợp với các doanh nghiệp.
Đưa vào trồng hơn 50 hectare cây mắc ca tại xã Thạch Ngàn.
Đây cũng là một trong những chương trình nằm trong đề án của tỉnh Nghệ An đã được phê duyệt.
Liên quan đến sự cố tại bãi rác Nam Sơn, Hà Nội, sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản chỉ đạo xử lý dứt điểm việc bồi thường.
Hỗ trợ người dân bãi rác Nam Sơn di rời. Người dân nơi đây đã thu dọn lều bạt, mở đường cho xe rác vào bãi.
Trong gần một tuần, người dân chặn xe vào bãi rác Nam Sơn.
Ước tính nội thành thành phố Hà Nội tồn đọng khoảng 13.000 tấn rác thải.
Sau khi bãi rác Nam Sơn hoạt động trở lại bình thường, Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội đã tăng cường nhân lực.
Phương tiện để thu gom vận chuyển rác thải liên tục 24 trên 24 giờ, bảo đảm giải quyết xong lượng rác tồn đọng.
Và cho đến ngày 8 tháng 7, trên địa bàn 4 quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng đã không còn rác thải tồn đọng.
Trong buổi sáng ngày 8 tháng 7, các lực lượng chức năng của thành phố Đà Nẵng đã tập trung vận động.
Thuyết phục người dân ngừng việc tập trung, ngăn chặn xe tại lối xe ra vào bãi rác Khánh Sơn.
Theo ghi nhận, đến khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, việc vận chuyển rác thải vào bãi rác này đã trở lại bình thường.
Tại các điểm tập kết rác tạm, các công nhân vệ sinh môi trường đã tập trung giải phóng số rác ùn ứ trong ngày hôm qua.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã có chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Khẩn trương giải quyết rứt điểm, chấm dứt hành vi ngăn chặn phương tiện vận chuyển rác vào khu vực bãi rác Khánh Sơn.
Đồng thời ghi nhận những kiến nghị, yêu cầu của người dân xung quanh vấn đề này.
Bên cạnh đó, yêu cầu công ty môi trường đô thị thành phố huy động tối đa lực lượng.
Phương tiện giải phóng hơn 1.200 tấn rác đang tồn lưu tại các khu dân cư.
Để đưa hoạt động thu gom rác thải trở lại hoạt động bình thường.
Từ nhiều năm nay, tại các đô thị lớn ở nước ta như thành phố Hồ Chí Minh.
Việc phân loại rác tại nguồn đã được thí điểm thực hiện.
Thế nhưng cho tới nay việc phân loại rác tại nguồn vẫn gặp nhiều lúng túng.
Từ phía người dân lẫn các đơn vị xử lý rác.
Cuối năm 2018, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ban hành quy định về phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn.
Bắt buộc các hộ dân, chủ nguồn thải phải phân rác thành ba loại: hữu cơ, tái chế, rác thải còn lại.
Và chuyển giao đúng nhóm. Trường hợp tái phạm nhiều lần sẽ bị xử phạt từ 15 đến 20 triệu đồng.
Thế nhưng đến nay, hầu hết người dân vẫn theo thói quen cũ. Có một số hộ dân thì người ta không quan tâm cái vấn đề là phân loại rác tại nguồn, nhưng mà sau.
Một thực tế nữa là dù người dân đã phân loại rác tại nguồn.
Nhưng người thu gom rác vẫn cho chung vào một xe ra đến điểm trung chuyển, tập kết rác.
Các loại rác lại bị trộn chung với nhau.
Những khó khăn từ phương tiện thu gom rác chưa được chuẩn hóa và đồng bộ hóa.
Bãi rác không có hệ thống xử lý từng nguồn rác riêng lẻ.
Khiến việc phân loại rác bị tắc ở những khâu cuối cùng.
Thiệt ra khi mà mình phân loại ra mình ghi.
Để những cái bịch ni lông hay là những cái chai lọ mà bề nhựa đó.
Thì mình để một bên, còn những cái rác thường mình để một bên.
Thì tới hồi mình gom ra trước đi, cái xe rác nó gom chung vô hết trơn.
Đưa lên xe rác, người ta lại ghép lại chung.
Thì coi như là một cái hành động không có hiệu quả.
Xử lý rác thải là một trong những vấn đề cấp bách của thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày thành phố thải ra khoảng 8.300 tấn rác thải rắn sinh hoạt.
Trong đó 76% được xử lý bằng biện pháp trôn lấp, 14,7% tái chế nhựa.
Còn lại là đốt không phát điện.
Việc phân loại rác tại nguồn được Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm thực hiện từ nhiều năm qua.
Và ghi nhận kết quả bước đầu.
Nhất là trong việc thay đổi nhận thức, hành vi của người dân trong việc xử lý rác sinh hoạt.
Thế nhưng sự thay đổi mới chỉ ở một bộ phận nhỏ người dân.
Cùng với những bất cập trong khâu tiếp nhận, vận chuyển, xử lý rác.
Khiến chương trình phân loại rác tại nguồn chưa đạt được hiệu quả và đi vào đời sống.
Trong phần tin quốc tế, châu Phi khởi động giai đoạn hành động FTA khu vực.
Hàn Quốc chi 425 triệu đô la Mỹ xây dựng thành phố thông minh.
Lãnh đạo các nước châu Phi đã chính thức khởi động giai đoạn hành động của thỏa thuận khu vực thương mại tự do châu Phi.
Tại thủ đô Niamey của Niger.
Động thái diễn ra trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh bất thường lần thứ 12 của lãnh đạo và chính phủ Liên minh châu Phi AU.
Tại hội nghị, các lãnh đạo châu Phi cho biết.
Việc khởi động giai đoạn hành động của Hiệp định Thương mại Tự do sẽ khuyến khích người dân châu Phi.
Cùng thúc đẩy tăng trưởng kinh tế khu vực.
Thỏa thuận khu vực thương mại tự do châu Phi được ký ngày 21 tháng 3 năm ngoái.
Tại thủ đô Kigali của Rwanda có hiệu lực ngày 30 tháng 5 vừa qua.
Với mục tiêu tạo ra một thị trường chung, tăng 52% thương mại nội bộ vào năm 2020.
Eritrea là quốc gia thành viên AU duy nhất chưa ký vào văn kiện lịch sử này.
Nhằm làm sáng tỏ thông tin tiêu cực phản ánh từ báo chí Mỹ về các trung tâm tạm giữ người di cư.
Tổng thống Mỹ Donald Trump thông báo sẽ mở cửa các trung tâm này.
Để giới báo chí tham quan.
Tổng thống Donald Trump đưa ra thông báo mở cửa các trung tâm tạm giữ người di cư.
Để báo giới tham quan sau khi tờ The New York Times và El Paso Times.
Có bài báo phản ánh tình trạng đông đúc và điều kiện sinh hoạt yếu kém.
Tại một trạm kiểm soát biên giới ở Killeen, bang Texas.
Với hàng trăm trẻ em khoác trên mình những bộ quần áo bẩn và bị nhốt trong căn phòng đầy bệnh tật.
Các nghị sĩ Đảng Dân Chủ, những người từng ghé thăm các trung tâm tạm giữ này cho biết.
Tình trạng chen chúc không có nước sinh hoạt của người di cư nơi đây.
Khiến cả trẻ em và người lớn không được tiếp cận dịch vụ y tế và không có nước tắm.
Tháng 5 vừa qua, lực lượng chức năng Mỹ đã bắt giữ hơn 130.000 người nhập cư trái phép.
Con số cao nhất tính theo tháng tại khu vực biên giới với Mexico trong 13 năm qua.
Theo kết quả nghiên cứu của trường Đại học Khon Kaen, Thái Lan.
Xu hướng tham nhũng đang bám rễ sâu trong hệ thống giáo dục của nước này.
Do ngày càng có nhiều nhân viên và nhà quản lý trường học lợi dụng chức vụ.
Của mình để bòn rút ngân sách nhà nước.
Tác giả công trình nghiên cứu, Phó giáo sư Pionamarin Promgit nhận định.
Tình trạng bữa trưa học đường không đủ tiêu chuẩn thường xuyên diễn ra.
Tại các tỉnh Nakhon Sithambarat và Nakhon Ratchasima.
Đây là hai ví dụ điển hình về hành vi gian dối của một mạng lưới có tầm ảnh hưởng.
Các hành vi tham nhũng bao gồm thụt két ngân sách nhà nước.
Thông đồng tăng giá vật liệu xây dựng cơ sở hạ tầng, đồ dùng giảng dạy.
Cũng như vòi tiền của phụ huynh muốn xin cho con nhập học.
Trong khi đó, số tiền rút ruột ngân sách nâng cấp các cơ sở trường học.
Thực sự là một mối quan ngại với khoảng 30% tổng ngân sách.
Bị các quan chức có trách nhiệm và quản lý trường học đút túi riêng.
Nghiên cứu được thực hiện trong thời gian từ năm 2017 đến 2018.
Tại các tỉnh Đông Bắc Thái Lan, Thủ tướng Prayut Chan o cha khẳng định.
Chính phủ mới của ông sẽ quyết tâm đấu tranh với nạn tham nhũng.
Hàn Quốc sẽ đầu tư 500 tỷ won.
Tương đương với 425 triệu đô la Mỹ để các công ty xây dựng Hàn Quốc.
Thực hiện các dự án xây dựng thành phố thông minh ở nước ngoài.
Trong bối cảnh nước này tìm cách đưa các thành phố thông minh.
Thành một động lực tăng trưởng trong tương lai.
Hàn Quốc sẽ hợp tác với các quỹ lương hưu trong nước và các nhà đầu tư tư nhân.
Để thành lập quỹ xây dựng nhà máy, cơ sở hạ tầng và thành phố thông minh toàn cầu.
Lên tới 1.500 tỷ won vào tháng 12 tới.
Trong đó 500 tỷ won từ quỹ này sẽ được sử dụng.
Để đầu tư xây dựng thành phố thông minh ở nước ngoài.
Gần đây, Trung Quốc và Ấn Độ nổi lên như những thị trường có tiềm năng nhất.
Của các công ty Hàn Quốc khi hai nước này có kế hoạch xây dựng lần lượt.
Là 500 và 100 thành phố thông minh trong những năm tới.
Thị trường xây dựng thành phố thông minh toàn cầu dự kiến sẽ đạt giá trị 617,2 tỷ đô la Mỹ.
Vào năm 2023, tăng hơn gấp hai lần so với con số 308 tỷ năm hai nghìn hai mươi.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
thân ái chào tạm biệt